Những ngày qua, tình hình mưa lũ diễn ra phức tạp ở thượng nguồn sông Đồng Nai, do đó người dân và chính quyền các cấp ở hạ lưu sông Đồng Nai đang chủ động thực hiện các biện pháp để ứng phó, tránh thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Những ngày qua, nước lũ ở khu vực thượng nguồn sông Đồng Nai có chiều hướng dâng cao, kéo theo nguy cơ nước sông ở hạ nguồn dâng cao đột ngột khi kết hợp với triều cường.
Do đó, 2 ngày qua, người dân làng bè Biên Hòa trên sông Đồng Nai đã chủ động chằng chéo các bè để phòng tránh nước sông dâng cao đột ngột, chảy xiết cuốn trôi và làm vỡ bè. Mùa mưa bão thì những các cháu nhỏ sẽ được đưa.
Còn như chúng tôi là người đàn ông là ở dưới bè để phòng chống mưa bão ở dưới bè, mà còn những dàn cá nuôi như cá to được thu thì tôi bố trí người là thu bắt để mang lên bờ, còn những là cá nhỏ ở lại thì chúng tôi sẽ ngăn bằng cắn nó lại để cho gọi là đỡ thiệt hại của bà con nuôi. Cùng với phòng chống thiên tai làng bè trên sông Đồng Nai, việc phòng chống ngập đối với những hộ dân ven sông cũng đặc biệt được chú trọng.
Theo đó, chính quyền các địa phương đang tăng cường tuyên truyền vận động người dân kê cao tài sản, chủ động di rời lên những khu vực an toàn đối với các hộ dân ở vùng thấp trũng. Cùng.

Các phường xã mà trọng điểm thì nằm ven sông hoặc có những cái sông suối thì vừa rồi là đã chỉ đạo cho các phường xã là kiểm tra rà soát là những cái điểm trọng yếu.
Hiện đang trong cao điểm mùa mưa nên nước lũ có thể đổ về từ thượng nguồn sông Đồng Nai, nên những hộ dân sinh sống làm ăn ở vùng hạ nguồn cần chủ động các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Qua đó, phòng tránh những thiệt hại về người và tài sản do thiên tai có thể gây ra.